Chiến thắng Covid-19 vì virus này không đi mất. Hy vọng với cách làm mới của mình, anh sẽ sớm khống chế được dịch, trả lại cuộc sống bình thường mới cho mọi người dân. Quý vị thân mến, như vậy đến hiện tại, rất nhiều nước trên thế giới đã hủy bỏ các quy định cách ly đối với người nhiễm COVID-19. Hy vọng với cách làm mới như xét nghiệm và điều trị trả phí, tình hình dịch sẽ sớm được cải thiện. Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.